Dùng thanh sắt đánh vào đầu, dùng tay tát đến chảy máu miệng.
Đó là những hành vi hết sức dã man của Lương Văn Luận, trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Đáng nói, nạn nhân trong vụ việc lại chính là con ruột của Luận mới chỉ 6 tuổi.
Vụ việc được phát hiện sau khi một đoạn video quay cảnh một người đàn ông hành hạ một bé trai.
Được lan truyền trên mạng xã hội.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Lương Văn Luận về hành vi ngược đãi, hành hạ con ruột.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ một số vật dụng mà đối tượng sử dụng để hành hạ cháu bé.
Tàng trữ 200 viên ma túy, Nguyễn Anh Quang, trú tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tạm giữ hình sự.
Đêm qua, Công an phường Trường An phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Huế bắt quả tang Quang đang tàng trữ trái phép 5 viên ma túy.
Khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ thêm 195 viên ma túy mà đối tượng khai là mua từ một người chưa rõ lai lịch.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra để xử lý.
Tự xưng là hiệp sĩ đường phố, tìm người dân không đội mũ bảo hiểm, chạy xe tốc độ cao.
Dừng kiểm tra rồi cưỡng đoạt tài sản.
Nhóm 6 đối tượng vừa bị công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Theo cơ quan điều tra, hàng ngày từ 22 giờ đêm đến 5 giờ sáng hôm sau.
Các đối tượng thường xảo quanh các tuyến.
Đường ở Thủ Đức và các quận lân cận tìm người dân có dấu hiệu vi phạm để kiểm tra.
Nếu không đưa tiền thì đe dọa sẽ đem về phường xử lý.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Thủ Đức thông báo.
Những người dân đơn vị trên địa bàn từng bị lừa hoặc có liên quan đến phương thức thủ đoạn của đối tượng trên.
Thì hãy đến cơ quan công an trình báo.
Là một lái xe công nghệ, Trần Phạm Phước Thành, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã tận dụng cơ hội đến được nhiều nhà dân.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày hôm nay, đối tượng đã bị bắt khẩn cấp.
Ngày 20 tháng 7, thấy một nhà dân ở phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ không khóa.
Thành đã lẻn vào trộm cắp một túi sách bên trong có khoảng 80 triệu đồng.
Một ngày sau khi gây án, đối tượng đã bị bắt giữ tại một tiệm internet.
Thành thừa nhận ngoài vụ việc này, đối tượng còn thực hiện nhiều vụ đột nhập trộm cắp tài sản khác.
Trên toàn địa bàn thành phố.
Số tiền trộm được đối tượng dùng để trả nợ và chơi game.
Gần 1 tấn chó cùng các công cụ gây án đã được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An thu giữ.
Sau khi triệt xóa thành công ổ nhóm gồm 6 đối tượng trộm chó chuyên nghiệp.
Đối tượng chủ mưu được xác định là Vương Văn Hồng, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Với vỏ bọc là chủ cửa hàng mua bán chó nhưng thực chất đều là chó do Hồng trộm cắp được.
Hồng chọn bốn đối tượng lưu manh có tiền án tiền sự để thực hiện hành vi và một đối tượng giúp sức.
Trung bình mỗi đêm trộm gần 100 con chó.
Ngoài số chó tổng trọng lượng khoảng 900 kg, lực lượng công an còn thu giữ một xe ô tô tải.
Bốn xe máy gắn biển số giả, một khẩu súng dạng côn cùng 5 viên đạn, ba súng bắn điện và dụng cụ chế tạo súng bắn điện.
Thưa quý vị, ngày 22 tháng 7, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên.
Nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Nhiệm kỳ 2016-2021, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Các nhiệm kỳ 2016-2021, 2021-2026. Ông Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên. Ông Nguyễn Chí Hiến, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Phó Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên nhiệm kỳ 2015-2020 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý, sử dụng đất, tài sản nhà nước.
Quản lý và bảo vệ rừng, tài nguyên, khoáng sản, đầu tư xây dựng, thi tuyển công chức, đấu thầu.
Mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, làm thất thoát ngân sách nhà nước, để xảy ra một số vụ án hình sự.
Một số cán bộ đảng viên, trong đó có lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban nhân dân tỉnh bị kỷ luật, xử lý hình sự.
Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên nhiệm kỳ 2016-2021 đã vi phạm quy định của Đảng.
Quy chế làm việc của Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Vi phạm luật tổ chức chính quyền địa phương, Thường trực Hội đồng Nhân dân, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh vi phạm trong quản lý sử dụng đất, mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên nhiệm kỳ 2016-2021, 2021-2026 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Ủy ban nhân dân tỉnh vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất, tài sản nhà nước, quản lý và bảo vệ rừng, tài nguyên, khoáng sản.
Đầu tư xây dựng, thi tuyển công chức, đấu thầu, mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế, làm thất thoát ngân sách nhà nước.
Để xảy ra một số vụ án hình sự, một số cán bộ đảng viên, trong đó có lãnh đạo chủ chốt của Ủy ban nhân dân tỉnh bị kỷ luật, xử lý hình sự.
Ông Huỳnh Tấn Việt trong thời gian giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Thường trực Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng đoàn Hội đồng nhân dân tỉnh nhiệm kỳ.
Chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân trong việc thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Ông Nguyễn Chí Hiến, trong thời gian giữ chức vụ Ủy ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Bí thư Ban cán sự Đảng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên chịu trách nhiệm chính, trách nhiệm người đứng đầu Hội đồng đấu giá đất của tỉnh.
Để xảy ra vụ án hình sự vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa, chịu trách nhiệm trực tiếp, trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách.
Nhiệm vụ được giao, chỉ đạo và ký nhiều văn bản vi phạm quy định của pháp luật.
Những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Phú Yên nhiệm kỳ.
đảng đoàn hội đồng nhân dân tỉnh phú yên nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tỉnh phú yên các nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và của ông Huỳnh Tấn Việt đã gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm khuyết điểm của ông Nguyễn Chí Hiến gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Những vi phạm khuyết điểm trên gây thiệt hại lớn về ngân sách nhà nước.
Làm giảm sút uy tín của cấp ủy, chính quyền địa phương và cá nhân ông Huỳnh Tấn Việt.
Ông Nguyễn Chí Hiến gây dư luận xấu và bức xúc.
Trong xã hội.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm và quy định của Đảng.
Về kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên vi phạm.
Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật khiển trách Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
cảnh cáo ban thường vụ tỉnh ủy phú yên nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và ông Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Đảng đoàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khiển trách Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.

Cảnh cáo Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Khai trừ Đảng ông Nguyễn Chí Hiến, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Nguyên Phó Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố đối với 4 bị can liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại thành phố Tử Sơn giai đoạn 2012-2015 theo điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Cụ thể, bốn bị can gồm Nguyễn Văn Quỹ.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn, nay là thành phố Từ Sơn.
Trước khi bị bắt, Quỹ là chánh văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Xuân Thanh, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Hải, nguyên Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh, hiện đã nghỉ hưu theo chế độ.
Mầu Quang Thắng, nguyên Phó Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Ninh.
Liên quan đến vụ án này, ngày 22 tháng 7, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Ngọc Sơn, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh trước đó cũng đã khởi tố bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn.
Và Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh Phạm Quốc Tuấn do có hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội xuyên quốc gia được tổ chức chặt chẽ do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu, móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động, 43 máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Funmobi, sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cung cấp các gói sản phẩm cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng.
Kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay.
Các đối tượng cho vay được hưởng lợi 40,1%, được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn, người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần.
Phí phạt quá hạn là 6%.
Tính đến nay có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm hưởng là

Mở tài khoản trên mạng internet để quản lý cho vay tiền với lãi suất cao.
Đối tượng Trần Tiến Dũng sinh năm 1993, trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương phát hiện xử lý.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 12 năm 2020, Dũng đứng ra cho vay cầm đồ để lấy tiền lãi tiêu xài.
Dũng tạo và sử dụng tài khoản trên website https://
www.momen.vn để quản lý việc cho vay, trả góp, vay tín chấp, bắt họ và thu nợ.
Từ tháng 12 năm 2020 đến khi bị phát hiện bắt giữ vào đầu tháng 7 năm 2022.
Tiệm cầm đồ do Dũng quản lý đã bỏ vốn ra gần 12 tỷ đồng để cho 668 lượt vay.
Với các hình thức vay trả góp, vay cầm đồ, vay tín chấp với lãi suất từ 1.500 đồng đến 7.000 đồng.
1 triệu đồng một ngày, thu lợi bất chính khoảng từ 4 đến 5 tỷ đồng.
Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào hồi 10 h 30 phút ngày 21 tháng 7, tại bản Vạn Yên, xã Tân Phong, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Phù Yên chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã phát hiện đối tượng Cầm Văn Lợi sinh năm 1984, trú tại xã Quy Hướng, huyện Vân Hồ.
Có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong túi quần của Lợi có một gói nhỏ.
Chứa 185 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu Lợi khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng khác không rõ tên tuổi.
Tại bản Pa Cốp với mục đích bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Lạng Sơn đã từng là địa bàn trọng điểm các đối tượng buôn bán vận chuyển ma túy lợi dụng.
Làm nơi trung chuyển hàng từ Trung Quốc về Việt Nam và ngược lại.
Tuy nhiên, thời điểm này Trung Quốc vẫn theo đuổi chính sách không Covid.
Các cửa khẩu đều đang được kiểm soát chặt chẽ.
Cùng với đó, phía nước bạn đã xây hàng rào dọc tuyến biên giới.
Vì vậy, tội phạm ma túy đã chuyển hướng với nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi, xảo quyệt hơn.
Thực tế này đặt ra những thách thức trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này của lực lượng chức năng.
Chuyên án 221H đã được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Bắt giữ 4 đối tượng là Vi Văn Sóng, Lý Văn Hạnh, Lý Văn Ngón và Vi Văn Khoa.
Về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng đã có sự giao dịch liên tỉnh, phương thức vận chuyển khá tinh vi, xảo quyệt.
Một vụ án rất phức tạp mà các đối tượng vận chuyển ma túy từ trong Kon Tum ra địa bàn tỉnh để mang sang Trung Quốc tiêu thụ. Tuy nhiên, do tình hình dịch bệnh phức tạp, lực lượng chức năng đã quản lý chặt chẽ biên giới nên các đối tượng không thể vận chuyển ma túy sang Trung Quốc và đã quay ngược ma túy và tiêu thụ ở nội địa. Thì trong quá trình áp dụng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ toàn bộ đường dây.
Các đối tượng thì đa phần là các đối tượng người dân tộc thiểu số, nhận thức pháp luật còn kém.
Nói chung là chưa hiểu biết, cho nên là do động cơ vụ lợi nên là thực hiện hành vi phạm tội.
Từ vụ án này, cơ quan công an nhận định sau khi phía Trung Quốc có sự kiểm soát chặt chẽ.
Để phòng chống dịch, thì diễn biến của tội phạm ma túy đã có sự chuyển hướng hoạt động.
Chúng đã thay đổi địa bàn, thay đổi cách thức vận chuyển nhằm che mắt cơ quan.
đặc biệt là các đối tượng đã phát hiện và bắt giữ toàn bộ dây